Nghiên cứu của các nhà khoa học ở Hồng Kông, Trung Quốc cho thấy biến thể Omicron tái tạo kém hơn trong mô phổi của con người so với chủng virus ban đầu, có lẽ liên quan tới mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Tuy nhiên, giáo sư đứng đầu cuộc nghiên cứu đã cảnh báo rằng mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Liên quan đến biến thể Omicron, 1 triệu người có thể bị cách ly vào ngày Giáng sinh.
Tiến sĩ Michelle Chan Chua cho biết, điều quan trọng là mức độ nghiêm trọng của bệnh ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus mà còn bởi phản ứng miễn dịch của vật chủ đối với sự lây nhiễm.
Ông nói thêm, cũng cần lưu ý rằng bằng cách lây truyền cho nhiều người, một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây ra bệnh nặng hơn và dẫn tới tử vong mặc dù bản thân virus đó có thể ít gây bệnh hơn.
Do đó, kết hợp với các nghiên cứu gần đây của chúng tôi, có thể thấy rằng biến thể Omicron có khả năng né tránh một phần khả năng miễn dịch từ vaccine.
Và người đã từng mắc bệnh trong quá khứ. Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Nghiên cứu do khoa y thuộc Đại học Hồng Kông công bố cho thấy các nhà nghiên cứu đã phân lập thành công biến thể này và sử dụng mô phổi được lấy ra để điều trị nhằm điều tra về đột biến mới.
Nghiên cứu cũng cho thấy Omicron sao chép nhanh hơn chủng virus SARS-CoV-2 ban đầu và biến thể Delta trong phế quản người.
Theo đó, trong vòng 24 giờ sau khi lây nhiễm, biến thể Omicron sao chép nhanh hơn khoảng 70 lần so với biến thể Delta và chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Ngược lại, biến thể Omicron sao chép kém hiệu quả hơn, thấp hơn 10 lần trong mô phổi người so với virus SARS-CoV-2 chủng gốc, qua đó có thể cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Phản ứng về nghiên cứu, giảng viên lâm sàng cao cấp tại Đại học Exeter, tiến sĩ David Chen nói, sự gia tăng nhân bản gấp 70 lần là điều đáng lo ngại.
Điều này giải thích cho việc gia tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, vẫn chưa có sự rõ ràng về việc giảm 10 lần khả năng lây nhiễm qua phổi trong nghiên cứu tại phòng thí nghiệm này sẽ diễn ra thực tế như thế nào ở bệnh nhân.
Thoạt nhìn, đây có thể là một tin tốt.
Tuy nhiên, nếu virus có thể tái tạo nhanh hơn 70 lần nhưng lây nhiễm chậm hơn 10 lần, điều đó vẫn dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tăng gấp 7 lần.
Số ca nhiễm COVID-19, đặc biệt là do biến thể Omicron, đang dâng cao tại nhiều nước, khiến các chính quyền kêu gọi khẩn trương ứng phó.
Dù biến thể Delta vẫn đang là tác nhân gây ra hầu hết số ca nhiễm COVID-19 mới trên thế giới, nhưng biến thể mới nổi Omicron đang tăng tốc nhanh.
Từ khi được Nam Phi phát hiện hồi tháng 11, Omicron đã lan ra ít nhất 63 quốc gia tính đến ngày 9 tháng 12.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, Trung Quốc đại lục hôm qua, ngày 13 tháng 12, cũng xác nhận phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên tại thành phố Thiên Tân.
Báo cáo cho biết biến thể Omicron lan nhanh hơn tại nơi biến thể Delta ít thịnh hành như Nam Phi và cả nơi Delta chiếm ưu thế như Anh.
Với dữ liệu hiện có khả năng Omicron sẽ vượt qua Delta tại những nơi việc lây nhiễm cộng đồng xảy ra.
WHO cảnh báo. Cơ quan của Liên Hợp Quốc dẫn những số liệu ban đầu cho hay việc tiêm chủng hoặc từng khỏi bệnh không giúp tạo ra lượng kháng thể đủ để ngăn ngừa lây nhiễm Omicron, gây ra tỷ lệ lây lan cao và những hậu quả nặng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, hiện chưa rõ liệu Omicron có thừa hưởng khả năng lây lan của biến thể Delta hay không.
Mặc dù đến nay, biến thể mới chỉ gây triệu chứng nhẹ nhưng làm suy giảm hiệu quả của vaccine trong việc ngăn nhiễm bệnh.
Ngay cả khi mức độ nặng có thể thấp hơn so với biến thể Delta, Omicron dự kiến sẽ khiến tỷ lệ nhập viện tăng lên khi việc lây lan gia tăng.
Càng nhiều người nhập viện có thể tạo gánh nặng cho hệ thống y tế và dẫn đến thêm ca tử vong.
WHO cảnh báo và đánh giá nguy cơ của biến thể mới đối với toàn cầu là rất cao.
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá biến chủng Omicron có thể gây nguy cơ rất cao trên phạm vi toàn cầu.
Với dữ liệu ban đầu cho thấy biến chủng này có thể né miễn dịch của vaccine.
WHO nhấn mạnh lại đánh giá đầu tiên về Omicron đưa ra hôm 29 tháng 11 như sau.
Rủi ro toàn cầu liên quan đến biến chủng Omicron là rất cao vì một số lý do.
Tổ chức này cũng cho biết có những dấu hiệu ban đầu cho thấy kể cả những người đã tiêm chủng vaccine hoặc từng mắc covid mười.
Có thể cũng không tạo ra đủ kháng thể để ngăn chặn nguy cơ nhiễm omicron.
Điều này dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm cao và những hậu quả nghiêm trọng.
Theo WHO, với số lượng đột biến bất thường.
Omicron có thể khiến biến chủng này dễ lây lan hơn hoặc dễ né miễn dịch hơn.
WHO lấy dẫn chứng việc số người tái nhiễm COVID-19 do Omicron có xu hướng tăng ở Nam Phi.
Một trong những nơi đầu tiên phát hiện biến chủng Omicron.
Cũng có chung nhận định này, các nhà nghiên cứu của Đại học Oxford hôm 13 tháng 12 công bố một phân tích trong phòng thí nghiệm cho thấy.
Omicron làm giảm đáng kể kháng thể trung hòa ở người đã tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín.
Họ cho biết nhiều người đã tiêm vaccine nhưng không tạo ra đủ lượng kháng thể trung hòa để chống lại Omicron.
Tuy nhiên, ông Matthew Neff, một thành viên trong nhóm chuyên gia, lưu ý hiện chưa thể xác định chắc chắn mức độ làm suy giảm hiệu quả vaccine của Omicron ngoài thực tế.
Chúng ta chưa thể xác định được bao nhiêu kháng thể trung hòa là đủ, chúng ta vẫn chưa thực sự xác định được ngưỡng bảo vệ cần thiết trước biến chủng Omicron.
Ông Snap nói và nhấn mạnh thêm rằng lời khuyên tốt nhất dành cho những người chưa tiêm chủng là nhanh chóng tiêm chủng.
Còn những người đã tiêm chủng nên tiêm mũi tăng cường.
Nhóm nghiên cứu của ông Snape cũng rút ra nhận định Omicron ít có nguy cơ gây bệnh nặng hơn.
Mặc dù các dữ liệu ban đầu cho thấy Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn Delta.
Nhưng Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng vẫn cần thêm dữ liệu để xác định độc lực của nó.
Thậm chí, kể cả khi độc lực của nó thấp hơn của Delta, số người nhập viện cũng sẽ tăng do tốc độ lây lan nhanh.
Tỷ lệ nhập viện tăng có thể kéo theo gánh nặng cho các hệ thống y tế, dẫn đến có thêm nhiều trường hợp tử vong.
Đây là cảnh báo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Biến chủng Omicron được phát hiện đầu tiên tại một số nước châu Phi.
Biến chủng này gây lo ngại do nó chứa tới 32 đột biến trên protein gai.
Cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Omicron hiện đã lan ra hơn 60 quốc gia và Anh đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên do Omicron.
Các dữ liệu ban đầu từ Nam Phi cho thấy Omicron đang kéo theo làn sóng gia tăng ca nhiễm nhanh chóng.
Nhưng bệnh nhân chủ yếu có triệu chứng nhẹ, đặc biệt ở người trẻ đã tiêm vaccine.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng cần thêm một vài tuần nữa mới có thể xác định mức độ nghiêm trọng của Omicron.
Tờ The Standard dẫn khuyến cáo của cố vấn chính quyền Hồng Kông kêu gọi tiêm mũi 3 cho người dân đặc khu.
Sau khi kết quả báo cáo cho thấy Omicron làm giảm đến 97% lượng kháng thể ở một người tiêm hai mũi Pfizer, BioNTech.
Kết quả nghiên cứu của Đại học Hồng Kông và Đại học Trung Quốc cho thấy.
Hiệu lực tiêu diệt biến thể Omicron của vaccine Pfizer BioNTech yếu đi gấp 32 lần so với SARS-CoV-2 ban đầu.
Tuy nhiên, vaccine này vẫn có khả năng ngăn chặn nguy cơ tử vong và diễn tiến nặng, theo thông tin từ The Standard hôm 13 tháng 12.
Để rút ra kết luận này, đội ngũ chuyên gia do giáo sư Malik Peiris, Đại học Hồng Kông dẫn đầu đã tiến hành thu thập mẫu máu của 10 người.
Sau một tháng tiêm mũi hai, tức thời điểm hàm lượng kháng thể dự kiến tăng lên mức cao nhất.
Tiếp theo, họ thử mẫu máu với virus ban đầu của SARS-CoV-2 cũng như đối với biến thể Omicron lấy từ ca bệnh đầu tiên ở Hồng Kông.
Kết quả cho thấy hiệu lực vaccine giảm mạnh trước Omicron.
Hai đại học trên cũng đang thực hiện cuộc thử nghiệm đối với vaccine Sinovac và dự kiến sẽ sớm có kết quả.
Các cuộc nghiên cứu trước đó cho thấy hàm lượng kháng thể tiêu diệt virus ở vaccine Sinovac thấp hơn so với vaccine Pfizer BioNTech, theo nhóm chuyên gia này.
Trước thông tin trên, tiến sĩ David Hui Su Cheong, cố vấn chính quyền Hồng Kông về dịch COVID-19 cho rằng.
Omicron đẩy hầu như tất cả mọi người vào tình thế phải tiêm mũi ba.
Số liệu của hãng Pfizer ghi nhận hàm lượng kháng thể sau khi tiêm mũi ba cao gấp 25 lần so với hai mũi trên.
Tiến sĩ Hui cho biết trong một báo cáo khác, mũi 3 vaccine Pfizer-BioNTech mang đến hiệu lực bảo vệ 75% trước biến thể Omicron.
Bà Sophia Chan Suu Kyi, người đứng đầu cơ quan thực phẩm và y tế Hồng Kông, cho biết rằng.
Các chuyên gia vào ngày 23 tháng 12 sẽ thảo luận về việc tiêm mũi 3 cho các nhóm không ưu tiên và đã tiêm hai mũi Pfizer BioNTech.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo biến thể Omicron đã lan đến 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ, tốc độ lây lan của Omicron dự kiến sẽ bứt phá biến thể Delta trên toàn cầu.
Theo các nguồn tin, hãng Moderna chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu về hiệu lực của vaccine của hãng này trước biến thể Omicron.
Tính đến ngày 12 tháng 12, hơn 23 triệu người Mỹ đã được tiêm mũi 3 vaccine Moderna.
theo số liệu của trung tâm kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh mỹ